Ngày 1 tháng 10, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai ban hành văn bản số 438 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Khánh Hòa đến Quảng Ninh về khả năng xuất hiện cơn bão mới trên Biển Đông.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng ngày mùng 5, mùng 6 tháng 10, trên dải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông sát với Philippines sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển về phía tây bắc, có khả năng mạnh lên thành bão trên Biển Đông.
Để chủ động ứng phó với thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Khánh Hòa đến Quảng Ninh theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến, dự báo khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết nhằm chủ động phòng tránh.
Có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời các tình huống xấu.
Có thể xảy ra. Các địa phương nêu trên cần trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.